Xin được chuyển sang một thông tin khác. Theo Cục Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế, tính đến sáng ngày 20 tháng 7,
Việt Nam đã có 11.047 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, hơn 4.
Ba triệu liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm chủng tại Việt Nam.
Tính từ 18 h 30 ngày 19 tháng 7 đến 6 h ngày 20 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 2.155 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một ca nhập cảnh.
Như vậy, tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 7, Việt Nam đã có 60.180 ca mắc COVID-19.
Trong đó 58.100 ca trong nước, 2.080 ca nhập cảnh.
Số mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày hôm qua tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 7.
Việt Nam đã có 60.180 ca mắc COVID-19, trong đó 58.100 ca trong nước và 2.080 ca nhập cảnh.
Và số mắc mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là
trong đó có tám hai trăm bảy mươi bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh